Qua kiểm tra tại một số địa điểm cung ứng hàng hóa, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu các địa phương.
Cần chủ động tìm nhiều phương án để đa dạng nguồn hàng và áp dụng cách làm hay, sáng tạo.
Để hàng đến tay người dân một cách nhanh nhất có thể.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhằm ổn định thị trường, bảo đảm cung ứng hàng hóa.
Nhất là các mặt hàng thiết yếu trong mùa dịch, tỉnh Nghệ An đã thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành.
Để đi kiểm tra, kiểm soát, xử lý các hàng giả, hàng quá hạn sử dụng, đầu cơ, găm hàng, tăng giá bán bất hợp lý.
Hiện hầu hết các huyện, thành phố, thị xã của tỉnh Nghệ An đang thực hiện chỉ thị số 15 và 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều người dân mua hàng hóa tích trữ dẫn đến tình trạng một số mặt hàng khan hiếm.
Lợi dụng tình hình này, một số cá nhân găm hàng, tăng giá nhằm trục lợi bất chính.
Lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát và xử lý các hành vi vi phạm.
Nhằm ổn định thị trường, đảm bảo nguồn cung hàng hóa thiết yếu trong mùa dịch.
Đồng thời tiếp tục tuyên truyền vận động cho các hộ kinh doanh ký cam kết chấp hành.
Rất dễ xảy ra nguy cơ dư nguồn hàng nông sản, lương thực ở vùng sản xuất.
Nhưng lại thiếu hụt ở một số địa phương phải áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Để giải bài toán này, các huyện ngoại thành Hà Nội đã có nhiều hoạt động hữu hiệu.
Tháo gỡ khó khăn, hỗ trợ nông dân tiêu thụ nông sản trong thời gian địa phương này thực hiện giãn cách xã hội.
Một trong số đó là việc triển khai các tổ hỗ trợ tiêu thụ nông sản.
Một trong hai điểm tập trung tiêu thụ nông sản tại xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Từ hơn một tháng nay, bắt đầu từ 5-6 giờ sáng, người dân mang rau củ quả về đây để tập kết.
Tại đây, các cô, các chị trong hội phụ nữ, các bạn đoàn viên thanh niên hỗ trợ chia nông sản vào các túi để giao cho tổ hỗ trợ tiêu thụ nông sản. Cái ý nghĩa lớn nhất là chúng tôi làm như thế này thì được cái nhất là giãn cách xã hội tốt, dân không phải ra ngoài mà mang bệnh về địa phương. Cái thứ hai, chúng tôi quản lý được người dân. Cái thứ ba nữa là nhân dân có ý thức và công cùng với lại địa phương chúng tôi phải nói rằng là làm rất là nhịp nhàng và tốt đẹp, mà kết quả phải nói là rất thắng lợi.
Hôm nay, bà Thảo mang vài cân mướp thu hoạch tại vườn nhà để đến đây bán.
Thay vì thương lái đến thu mua tại vườn hoặc bà Thảo phải mang ra chợ bán.
Thì nay trong thời điểm giãn cách, những điểm thu mua nông sản này đã trở thành cứu cánh của hàng nghìn người nông dân như bà.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân xã Vân Côn, mỗi ngày toàn xã có khoảng từ 8 đến 10 tấn nông sản được thu hoạch và tiêu thụ.
Không đi bán mà không mình kiểu như mình không có đi, không có chỗ có tiêu thụ thì phải đi bán ngoài nó khó khăn hơn, không bán được. Xã là.
vẫn tạo điều kiện cho những người dân đến đây thu nhập.
Thì chúng tôi cũng tạo điều kiện bớt chút một thời gian trong cái mùa dịch nên để giúp nhân dân và xã đến thu nhập.
Để thu gom đấy, cho dân là đi chuyển đi các nơi có vùng gặp khó khăn.
Về công tác phòng dịch, hàng ngày sau khi chốt được các đơn hàng.
Tổ hỗ trợ tiêu thụ nông sản sẽ thông báo đến từng thôn về số lượng và đề nghị đại diện hộ dân lần lượt mang hàng đến điểm tập kết nhằm đảm bảo giãn cách.
Xã Vân Côn đã chủ động xin cấp phép hai xe luồng xanh, tích cực vận chuyển cung ứng hàng hóa, tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Chi phí cho công tác vận chuyển thì chúng tôi cũng đã phải.
Trước mắt thì cũng với ngân sách nhà nước thì cũng rất là hạn chế.
Để chúng tôi phải chi phí cho công tác vận chuyển.
Cái thứ hai là bỏ toàn bộ công sức ra để giúp bà con nông dân.
Đấy là những cái khó khăn và xác định.
Là cái tình hình dịch còn kéo dài thì đối với cấp xã chúng tôi là vẫn còn có những cái khó khăn.
Và muốn kiến nghị với lại các cấp cùng chung tay chỉ đạo cũng như là giúp đỡ xã.
Để thực hiện về công tác sản xuất nông nghiệp nó được đảm bảo ổn định.
Như vậy, bước đầu, các tổ hỗ trợ thu mua nông sản trên địa bàn huyện Hoài Đức đã phát huy hiệu quả.
Trên 50% lượng nông sản đã được kết nối tiêu thụ tại các quận huyện lân cận trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đến nay, tại Hoài Đức đã không còn tình trạng.
Ế ngoài cánh đồng trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội.
Trong bối cảnh diễn biến của dịch COVID-19 còn hết sức phức tạp, sự chủ động của địa phương.
Sự chung tay của các nguồn lực sẽ là điều hết sức quan trọng để vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Vừa phát triển kinh tế, ổn định đời sống người dân.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Liên quan đến vụ án chuyên viên vụ vận tải thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam cấp trái phép thẻ luồng xanh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hoàng Thị Thanh Nga.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hoàng Thị Thanh Nga được Tổng cục Đường bộ Việt Nam tăng cường hỗ trợ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp thẻ luồng xanh.
Và được giao một tài khoản để sử dụng cấp thẻ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Nga đã sử dụng trái phép nhiều tài khoản và móc nối với một số đối tượng.
Để thu gom các trường hợp cá nhân tổ chức muốn xin cấp thẻ luồng xanh, sau đó duyệt và cấp trái phép hồ sơ để thu tiền.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội xác định Nga đã duyệt cấp hơn 1.700 hồ sơ xe ô tô.
Nhận hơn 220 triệu đồng bằng hình thức chuyển khoản.
Còn các đối tượng môi giới thu tiền của chủ phương tiện từ 800 đến 1 triệu đồng một xe.
Hiện vụ án đang tiếp tục được cơ quan.
An ninh điều tra công an tp Hà Nội tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa hoàn tất điều tra vụ án xuất lậu quặng ra nước ngoài.
Đề nghị truy tố 16 đối tượng trong vụ án tội buôn lậu.
Trên 17 đối tượng trong đường dây bị bắt đã hoạt động với các thủ đoạn tinh vi.
Đặc biệt là các đối tượng lợi dụng chính sách áp thuế đối với mặt hàng giấy xuất khẩu.
Để hòng qua mặt.
Lực lượng chức năng.
Kết quả điều tra đã xác định nguồn gốc hơn 100 tấn quặng kim loại đang được để trên hai xe ô tô đầu kéo chuẩn bị đưa sang biên giới.
Đều không có hóa đơn chứng từ kèm theo được thu gom.
Tập kết tại Bắc Ninh, sau đó đóng gói ngụy trang thành giấy cuộn để xuất lậu sang Trung Quốc.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra lệnh khám xét khẩn cấp nhà kho.
Tại thôn Phương Cầu, xã Phương Liễu, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Mà đối tượng cầm đầu là Nguyễn Khắc Vĩnh, sinh năm 1986, trú tại thôn An Lễ, xã Liên Hoa, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình thuê.
Tại đây, lực lượng chức năng đã thu giữ 150.361 kg quặng các loại, 25 tấn giấy, 8 tấn tôn sắt dùng để ngụy trang quặng và nhiều phương tiện, công cụ, máy móc.
Phục vụ việc đóng thùng tôn và đóng gói quặng.
Kết quả kết luận giám định, chứng cứ, tài liệu điều tra thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu khoáng sản.
Và ra quyết định khởi tố bị can đối với Vương Hiểu Thanh, người Trung Quốc, với vai trò chủ mưu cầm đầu đường dây.
Nguyễn Khắc Vĩnh cùng 15 đối tượng trong đường dây về tội buôn lậu quy định tại khoản 4 điều 188 Bộ luật hình sự để điều tra theo quy định của pháp luật.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.